Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn phối hợp tổ chức cuộc họp với các chuyên gia, nhà nghiên cứu ở các trường đại học, viện nghiên cứu trong nước và quốc tế.
Nhằm thảo luận tìm các biện pháp khẩn cấp chống sạt lở, bảo vệ bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hiện tượng xói lở bờ biển Cửa Đại xảy ra cách đây hơn 10 năm. Đến nay, một số nơi nước biển đã khoét sâu vào đất liền tới 200 mét.
Nhiều công trình du lịch, cơ sở hạ tầng bị cuốn trôi xuống biển. Mặc dù tỉnh Quảng Nam đã triển khai một số biện pháp khẩn cấp nhằm ngăn chặn tình trạng trên, nhưng đến nay vẫn chưa tìm được giải pháp hữu hiệu.
Qua kết quả nghiên cứu, nhóm chuyên gia đã đưa ra những kết luận và đề nghị tỉnh Quảng Nam lấy lượng cát từ việc khơi thông dòng chảy tại cửa biển Cửa Đại với khối lượng khoảng 100.000 mét khối dùng để nuôi bãi.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hoàng Văn Thắng đề nghị nhóm nghiên cứu cần đẩy nhanh kết quả quan trắc, nghiên cứu và đưa ra kế hoạch lộ trình cụ thể trong việc nuôi bãi, bảo vệ bờ biển Cửa Đại.
Trước mắt, để xử lý tốt việc chống xói lở bờ biển Cửa Đại, tỉnh Quảng Nam đang tích cực phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các nhà nghiên cứu trong nước và quốc tế tiếp tục quan trắc, tính toán để đến tháng 6 năm 2017 sẽ bắt tay vào triển khai công tác chống xói lở tại khu vực này.